Kết thúc 20 ngày làm việc với tinh thần dân chủ, nghiêm túc và trách nhiệm.
Quốc hội khóa 14 đã hoàn thành toàn bộ chương trình làm việc của kỳ họp thứ bảy.
Với rất nhiều nội dung trên tất cả các lĩnh vực lập pháp, giám sát và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Phát biểu bế mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Qua mỗi kỳ họp, hoạt động của Quốc hội ngày càng gắn bó mật thiết với nhân dân, bám sát thực tiễn cuộc sống.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, các luật nghị quyết được Quốc hội xem xét một cách thận trọng. Sau 20 ngày làm việc,
Kỹ lưỡng, đã cân nhắc đến từng phương án và được thông qua với sự đồng thuận cao.
Đây là những cơ sở pháp lý quan trọng để kịp thời giải quyết các vấn đề phát sinh từ thực tiễn cuộc sống.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội nhanh và bền vững, nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Tại kỳ họp, qua xem xét báo cáo của Chính phủ, đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
ngân sách nhà nước năm 2018 và tình hình thực hiện những tháng đầu năm hai nghìn mười chín.
Quốc hội nhận định, trong thời gian qua, nước ta tiếp tục đạt được nhiều kết quả tích cực cả về kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh và đối ngoại. Tuy nhiên, nền kinh tế vẫn còn không ít khó khăn, hạn chế.
Vẫn đang phải đối mặt với những thách thức mới.
Đề nghị các cơ quan hữu quan tiếp thu ý kiến của các vị đại biểu Quốc hội, tiếp tục lấy ý kiến rộng rãi.
Các đối tượng chịu sự tác động.
Ý kiến của các chuyên gia, các nhà khoa học.
Để nghiên cứu, hoàn thiện dự thảo, bảo đảm chất lượng trình Quốc hội xem xét tại kỳ họp tới.
Cũng tại kỳ họp, trên cơ sở lắng nghe ý kiến, kiến nghị của cử tri và xem xét đề xuất của đoàn đại biểu Quốc hội.
Các đại biểu về những vấn đề nổi cộm gây nhiều bức xúc trong thời gian qua.
Quốc hội đã quyết định chọn chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Để tiến hành giám sát tối cao trong năm 2020.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp.
Được cử tri và nhân dân quan tâm đánh giá cao, đã cho thấy các nhóm vấn đề được lựa chọn là xác đáng.
Bám sát thực tiễn đời sống kinh tế xã hội.
Các phiên chất vấn và trả lời chất vấn diễn ra trong không khí dân chủ, sôi nổi, thu hút sự quan tâm của cử tri.
Các Phó Thủ tướng Chính phủ, các bộ trưởng, trưởng ngành đã trả lời thẳng thắn, trách nhiệm.
Đưa ra nhiều cam kết nhằm khắc phục các hạn chế, bất cập và nâng cao hiệu quả, hiệu lực trong quản lý các lĩnh vực phụ trách.
Quốc hội ghi nhận và đề nghị các thành viên chính phủ, bộ trưởng, trưởng ngành sớm có hành động cụ thể.
Để triển khai những cam kết trong thực tế đạt hiệu quả cao nhất.
Quốc hội đánh giá cao trách nhiệm, sự nỗ lực của chính phủ, các cơ quan của Quốc hội.
Và các cơ quan tổ chức hữu quan trong công tác chuẩn bị cho kỳ họp.
Đồng thời đề nghị các cơ quan khẩn trương chuẩn bị các nội dung trình Quốc hội xem xét.
Thông qua tại kỳ họp thứ 8, bảo đảm tiến độ và có chất lượng cao.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ lòng cảm ơn đối với sự tin tưởng.
Quan tâm, chia sẻ của đồng bào, cử tri cả nước và mong muốn tiếp tục nhận được sự giám sát chặt chẽ.
Sự đóng góp ý kiến thẳng thắn xây dựng để Quốc hội nói riêng.
Bộ máy nhà nước nói chung hoạt động thực sự có hiệu quả.